các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đối tượng Trần Văn Thuận trú tại huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, giữa Thuận và anh Nguyễn Văn Ngọc đã xảy ra mâu thuẫn.
Do tức giận việc bị anh Ngọc đánh nên Thuận đã lấy cây dựa chạy đi tìm anh Ngọc.
Khi anh Ngọc đang ngồi uống rượu với hai người khác thì bị đối tượng Thuận cầm dựa chém vào vai và đỉnh đầu, khiến nạn nhân ngã xuống nền nhà bất tỉnh.
May mắn anh Ngọc được người nhà đưa đi cấp cứu kịp thời nên giữ được mạng sống.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết ngày 13 tháng 10 tới đây thì sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án bạo hành trẻ em, đóng đinh vào vùng đỉnh đầu làm tử vong cháu bé 3 tuổi xảy ra hồi đầu năm 2000.
Vụ án đã thu hút sự quan tâm chú ý của và bất bình, bức xúc trong dư luận xã hội.
Bị cáo trong vụ án này là Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992, trú tại huyện Thạch Thất.
nguyễn trung huyên sinh năm hai nghìn hai chú tại huyện thạch thất
Theo cáo trạng, chị Nguyễn Thị Luyến và anh Nguyễn Trung Huyên chung sống như vợ chồng tại một phòng trọ.
Quá trình chung sống thì Huyên thấy cháu bé 3 tuổi là con riêng của chị Luyến có thái độ không nghe lời nên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc để không phải nuôi dưỡng, không ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và nhân tình.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, cháu bé tử vong tại bệnh viện do hậu quả.
Của vùng đầu bị tác động bởi 10 dị vật bằng kim loại xuyên qua xương, xuyên qua màng cứng găm vào nhu mô não.
Sau đó thì Nguyễn Trung Huyên bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng gồm Trần Trung Tín, Nguyễn Trọng Nghĩa và Trần Ngọc Xuân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Vào tối ngày 22 tháng 9 tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Tín đang tàng trữ 100 g ma túy đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Trọng Nghĩa và Trần Thị Ngọc Xuân khi đối tượng đang trên đường giao ma túy về thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hơn 100 gram ma túy đá, 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Một ổ nhóm gồm 5 đối tượng gây ra vụ cướp tài sản tại thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 8 vừa qua đã bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ, khởi tố.
Trong đó thì 3 trên 5 đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 8, anh Nguyễn Văn Thuyết nhận được cuộc gọi đến đón khách tại khu vực thuộc xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên, sau khi đón khách thì anh Thuyết đã bị chính nhóm thanh thiếu niên này dùng dao kề vào cổ, khống chế để cướp tài sản.
Sau khi anh Thuyết chạy thoát ra ngoài và chi hô thì có cướp, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin tình báo, công an huyện Yên Phong đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra vụ cướp trên, trong đó thì Hoàng Văn Bảo là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.